Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã thông tin về trường hợp nhiễm COVID-19 mới nhất từng đến khám ở đây.
Theo đó, ngày tám tháng 8, một bệnh nhân người Hải Dương 63 tuổi có biểu hiện mệt mỏi đến khám tại bệnh viện 104.
Tuy nhiên, bệnh nhân được phân luồng ngay từ cổng và đưa thẳng vào phòng khám COVID-19 sàng lọc riêng biệt.
Tại đây, bác sĩ của bệnh viện đã khám và thực hiện các xét nghiệm tại chỗ.
Kết quả X quang có tổn thương phổi nên bác sĩ đã giải thích cho bệnh nhân về việc chuyển tuyến điều trị.
Ngay sau đó, bệnh nhân rời khỏi bệnh viện 108.
Được biết, 4 người của bệnh viện tiếp xúc gần với ca nghi nhiễm đã được cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Hiện các hoạt động của Bệnh viện 108 vẫn diễn ra bình thường.